Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tối ngày 20 tháng 12 ghi nhận 1.641 ca COVID-19 trong vòng 24.
Giờ, cao nhất từ trước đến nay. Thành phố lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Bộ Y tế công bố Hà Nội 1.612 ca nhiễm mới, không ca tử vong. Như vậy, một số ca chưa được cấp mã số bệnh nhân.
Chưa có số liệu thống kê số ca đang điều trị và số ca nặng tính đến 19 giờ ngày hôm nay.
Trong số ca nhiễm hôm nay có 406 ca cộng đồng, 1.021 ca ở khu cách ly và 214 ca ở khu phong tỏa.
Như vậy, số ca nhiễm cộng đồng giảm 94 ca so với ngày hôm qua, phân bố tại 21 quận huyện.
Trong đó cao nhất ở Ba Đình với 90 ca, Đống Đa 66 ca, Long Biên 52.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca nhiễm ngày càng tăng, Hà Nội nâng cao năng lực điều trị F0 tại nhà.
trong chỉ thị tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh bàn hành ngày mười bảy tháng mười hai
Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chủ động xây dựng kịch bản, phương án ở mức cao hơn.
Để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch covid mười chín, cập nhật đầy đủ danh sách f điều trị tại nhà.
Đảm bảo cấp phát thuốc theo phác đồ điều trị.
Địa phương cũng hướng dẫn đầy đủ quy trình cách ly, điều trị, xét nghiệm đối với người bệnh.
Trong vòng 24 giờ đầu tiên khi phát hiện ca nhiễm.
Địa phương lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Nhiệm vụ tổ là tiếp nhận thông tin từ những người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý f, lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp cách ly tại nhà.
Ghi chép các thông tin và khi có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe của người cách ly.
Thì thông báo ngay cho cán bộ trạm y tế.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị f trực.
Để cùng tổng đài 1022 kịp thời tiếp nhận và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh theo phản ánh của người dân.
Tổ covid mười chín cộng đồng đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, lập danh sách người trên 50 tuổi.
Người có bệnh lý nền, phụ nữ trong thời kỳ mang thai, người chống chỉ định chưa được tiêm vaccine để quản lý, tiêm.
Hà Nội phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước ngày 31 tháng mười.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trước ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Tổng số ca tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là.
8 694 ca, trong đó số ca cộng đồng là 10.671 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 18.023 ca.
Theo VTV News, thành phố Hà Nội cho phép triển khai điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Khi đảm bảo đáp ứng những yêu cầu của ngành y tế, hạn chế tối đa bệnh nhân phải chuyển tầng điều trị.
Để chuẩn bị cho việc điều trị f tại nhà, cần chú ý một số điều như sau.
Thứ nhất, lưu số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch, nhân viên y tế được phân công hỗ trợ theo dõi sức khỏe.
Thứ hai, thống nhất với cả gia đình về vùng không gian dành riêng cho người nhiễm.
Thứ ba, chuẩn bị các vật dụng tối thiểu như khẩu trang y tế dùng một lần, găng tay y tế sạch, dung dịch sát khuẩn tay, xà phòng.
Dụng cụ cá nhân như bàn chải đánh răng, khăn tắm, khăn mặt, chậu tắm, giặt, bộ đồ dùng ăn uống, xà phòng, tắm giặt, máy giặt nếu có, dụng cụ phơi, sấy trang phục cá nhân.
Thứ tư, về các thiết bị theo dõi y tế, F0 điều trị tại nhà cần có nhiệt kế, máy đo độ bão hòa oxy đầu ngón tay, SPO2, máy đo huyết áp.
Điện thoại hoặc máy tính để liên lạc với nhân viên y tế, thùng rác thải y tế, túi thuốc điều trị tại nhà.
Dưới đây là những dấu hiệu cảnh báo bệnh nhân diễn tiến nặng.
Thứ nhất, khó thở hụt hơi hoặc trẻ em có dấu hiệu thở bất thường, thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, khò khè, thở rít thì hít vào.
Thứ hai, nhịp thở tăng, người lớn nhịp thở lớn hơn 21 lần trên phút, trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 40 lần trên phút.
Trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần trên phút.
Thứ ba, SpO2 nhỏ hơn 96.
Mạch nhanh lớn hơn 120 nhịp trên phút hoặc dưới 50 lần trên phút.
Huyết áp thấp, huyết áp tối đa dưới 90 mm thủy ngân, huyết áp tối thiểu dưới 60 mm thủy ngân.
Thứ tư, đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu.
Thứ năm, thay đổi ý thức như lú lẫn, ngủ rũ, lơ mơ, rất mệt, mệt lả, trẻ quấy khóc, ly bì khó đánh thức, co giật.
Thứ sáu, tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân.
Thứ bảy, không thể uống, trẻ em bú kém, ăn kém, nôn.
Thứ tám, trẻ có biểu hiện như sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi đỏ, ngón tay chân sưng phù nổi ban đỏ, có nốt hoặc mảng xuất huyết.
Nếu có một trong những dấu hiệu kể trên, F điều trị tại nhà cần báo ngay với nhân viên y tế.
Còn với một số triệu chứng nhẹ, người bệnh có thể tự xử trí như sau.
Đối với người lớn, nhiệt độ.
Lớn hơn 38,5 độ C hoặc đau đầu, đau người nhiều thì uống mỗi lần một viên thuốc hạ sốt như paracetamol 0,5 g.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ, ngày không quá 4 viên, uống Oresol nếu uống kém hoặc có thể dùng uống thay nước.
Đối với trẻ em sốt trên 38,5 độ C, uống thuốc hạ sốt như paracetamol liều 10 đến 15 mg trên kg trên lần.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ, ngày không quá 4 lần.
Nếu sau khi dùng thuốc hạ sốt hai lần không đỡ.
Đề nghị thông báo ngay với nhân viên y.
Tế quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà để xử lý.
Người bệnh có thể dùng thuốc giảm ho theo đơn của bác sĩ.
Cách sử dụng thuốc điều trị COVID-19 tại nhà cho người trên 18 tuổi.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thuốc dành cho F điều trị tại nhà gồm 3 nhóm.
Nhóm A. Nhóm A là những thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt và thuốc nâng cao thể trạng. Paracetamol 500 mg.
Uống một viên khi sốt trên 38,5 độ C, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ nếu vẫn còn sốt.
Vitamin tổng hợp.
Uống một viên.
uống một viên trên ngày
Vitamin C, sáng một viên, tối một viên.
Nhóm B. Nhóm B là thuốc kháng viêm và thuốc chống đông chỉ sử dụng trong tình huống đặc biệt.
Người bệnh khi cảm thấy khó thở, thở hụt hơi, khó thở tăng lên khi vận động.
Nhịp thở khi nghỉ ngơi trên 20 lần trên phút hoặc đo SPO2 từ 96% trở xuống.
Phải liên hệ ngay với bác sĩ để được tư vấn, hỗ trợ.
Bác sĩ sẽ đánh giá tình trạng bệnh.
Nếu có chỉ định nhập viện, bác sĩ sẽ cho người bệnh sử dụng một liều duy nhất trước khi chuyển viện.
Dexamethasone 0,5 mg nhân 12 viên uống một lần, 12 viên tương đương với 6 mg.
Hoặc methylprednisolone 16 mg nhân một viên uống, Rivaroxaban 10 mg nhân một viên uống.
Hoặc Apixaban 2,5 mg nhân một viên uống hoặc Dabigatran 220 mg nhân một viên uống.
Nhóm C là thuốc kháng virus.
Monopiravir viên 200 mg hoặc viên 400 mg uống ngày hai lần, sáng 800 mg.
Chiều 800 mg, uống 5 ngày liên tục hoặc Favipiravir viên 200 mg.
Ngày đầu 1.600 mg trên lần, nhân hai lần trên ngày, các ngày sau uống 600 mg trên lần, nhân hai lần trên ngày, uống từ 7 đến 14 ngày.
Nhóm thuốc C không sử dụng trong trường hợp phụ nữ đang có thai hoặc có kế hoạch có thai, đang cho con bú.
Cũng theo VTV News, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Trên cơ sở những kết quả nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng thuốc Monopiravir.
Trong điều trị COVID-19 đã công bố trên thế giới cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp.
Đặc biệt, giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ sau 5 ngày điều trị, giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tử vong.
Căn cứ kết quả đánh giá giữa chu kỳ của các nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng tiến hành tại Bệnh viện Thống nhất.
Bệnh viện Phổi Trung ương, Đại học Y Dược Tp Hcm cho thấy tính an toàn và hiệu quả của thuốc.
Bộ Y tế đã cho phép triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát Monupiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Tại cộng đồng tại tp hcm từ giữa tháng 8 năm 2021 và hiện nay đã mở rộng triển khai tại 46 địa phương có dịch trong toàn quốc.
Việc triển khai chương trình tuân thủ các đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ đã được Hội đồng Đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định, chấp thuận và được Bộ Y tế phê duyệt và được theo dõi, kiểm soát.
Ghi nhận, đánh giá và tổng kết bởi các chuyên gia, cán bộ, nhân viên y tế.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ 300.000 liều thuốc Monupiravir cho các địa phương đang triển khai chương trình sử dụng thuốc.
Có kiểm soát Monopiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ tại cộng đồng.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình tại 22 tỉnh, thành phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt.
Hiệu quả rõ rệt về giảm lượng tải virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân.
Có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30 từ 72,1% đến 99.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp từ 0,02% đến.

Do vậy, việc sử dụng thuốc Monopiravir hiện nay tại Việt Nam được tiến hành thông qua hình thức nghiên cứu tại cộng đồng.
Trong khuôn khổ chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát chặt chẽ.
Việc triển khai chương trình cần tuân thủ đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ đã được Hội đồng Đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định.
Chấp thuận và được Bộ Y tế phê duyệt.
Việc theo dõi, kiểm soát, ghi nhận, đánh giá bệnh nhân trong chương trình được tiến hành bởi các chuyên gia, cán bộ, nhân viên y tế.
Theo các tiêu chí an toàn và hiệu quả của đề cương nghiên cứu.
Bên cạnh đó, do thuốc chưa được cấp phép lưu hành rộng rãi nên việc quản lý thuốc nghiên cứu cần phải hết sức chặt chẽ.
Để tránh thất thoát hoặc sử dụng sai mục đích nghiên cứu.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin khoa học của thuốc cũng như tình hình cấp phép sử dụng tại các quốc gia.
Làm cơ sở báo cáo với chính phủ và các cơ quan chức năng cho phép cấp phép sử dụng khẩn cấp tại Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, để đảm bảo quyền lợi của người dân, Bộ Y tế sẽ tiếp tục hỗ trợ các địa phương có dịch tham gia và triển khai chương trình.
Trên tinh thần tiếp cận sớm với thuốc, song vẫn phải tuân thủ đề cương nghiên cứu đã được Bộ Y tế phê duyệt và phải kiểm soát.
Theo dõi chặt chẽ các tiêu chí an toàn, hiệu quả cũng như quản lý thuốc nghiên cứu để đảm bảo an toàn cho các bệnh nhân tham gia chương trình.